Nhận lời mời của Chủ tịch Duma Quốc gia Liên bang Nga Volodin, Chủ tịch Quốc hội Hàn Quốc Moon Hee-sang.
Đồng Chủ tịch sáng lập Hội nghị Chủ tịch Quốc hội các nước Á Âu và lời mời của Chủ tịch Quốc hội Thổ Nhĩ Kỳ Binali Yildirim.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã dẫn đầu đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Việt Nam tham dự hội nghị Chủ tịch Quốc hội các nước Á Âu lần thứ ba.
Và thăm chính thức Cộng hòa Thổ Nhĩ Kỳ từ ngày bảy đến ngày 12 tháng 10.
Chuyến thăm đã kết thúc tốt đẹp và đã ghi dấu ấn đậm nét về vai trò vị thế của Quốc hội và đất nước ta trong lòng bạn bè quốc tế.
Thể hiện rõ quan điểm Việt Nam muốn làm bạn bè chân thành và đối tác tin cậy của các nước trên thế giới.
Tăng cường sự hợp tác hiệu quả giữa Quốc hội Việt Nam với nghị viện các nước trong khu vực.
Sau đây là tổng hợp của truyền hình nhân dân.
Thổ Nhĩ Kỳ, những ngày mùa thu tươi đẹp, chào đón Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Việt Nam.
Đặt những bước chân đầu.
Tiên xuống sân bay quốc tế Atatürk, thành phố Istanbul, bắt đầu một chuyến công du có ý nghĩa lịch sử.
Bởi đây là lần đầu tiên Chủ tịch Quốc hội nước ta tham dự hội nghị Chủ tịch Quốc hội các nước Á Âu MCIP.
Cũng là chuyến thăm đầu tiên của một chủ tịch Quốc hội, chuyến thăm cấp cao nhất từ trước đến nay của lãnh đạo Đảng.
Nhà nước ta đến với đất nước nối liền hai lục địa Á Âu.
Năm nay, MSIP 3 được tổ chức tại Thổ Nhĩ Kỳ.
Đã thu hút con số lãnh đạo nghị viện các nước tham dự lên tới gần 40, so với các con số trước đó là 18 và 22.
Đặc biệt, thành phần tham dự lần này có đến 22 chủ tịch Quốc hội, nghị viện và 12 phó chủ tịch Quốc hội, nghị viện các nước trong khu vực.
Tại MC 3, chủ đề được chọn là hợp tác kinh tế, môi trường và phát triển bền vững ở các nước khu vực Á-Âu.
Dẫn đầu đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Việt Nam tham dự MC3.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã khẳng định cam kết của Việt Nam.
Là chủ động, tích cực tham gia có trách nhiệm vào các hoạt động ngoại giao nghị viện đa phương.
Thể hiện vai trò và vị thế của Việt Nam và Quốc hội Việt Nam tại các cơ chế hợp tác nghị viện khu vực và thế giới.
Phát biểu tại hội nghị, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã đưa ra thông điệp quan trọng về hợp tác phát triển kinh tế trên toàn cầu.
Hướng tới mục tiêu phát triển bền vững.

Hòa bình, an ninh thịnh vượng trên thế giới.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã đưa ra 5 đề xuất.
Trong đó có việc tăng cường hơn nữa việc hợp tác Á-Âu, đẩy mạnh liên kết về kinh tế trong khu vực và liên khu vực.
Hợp tác thương mại đa phương toàn cầu trên cơ sở cùng có lợi và dựa trên luật pháp quốc tế.
Thúc đẩy hợp tác Á Âu trong chuyển giao công nghệ, bảo vệ môi trường và ứng phó biến đổi khí hậu.
Nâng cao vai trò tiên phong của các nước phát triển, hỗ trợ, tăng cường năng lực đối với các nước đang phát triển.
Trong đó có Việt Nam, nhằm thực hiện các mục tiêu phát triển bền vững.
Kết quả của cái hội nghị thì cũng như hai lần họp trước thì hội nghị đã ra tuyên bố chung.
Thì cái việc tuyên bố chung này nó cũng rất là quan trọng.
Đã tổng kết lại toàn bộ các ý kiến phát biểu.
Thảo luận tại cái phiên toàn thể.
Thì lần này thì đoàn Việt Nam chúng ta cũng tham gia trong cái nhóm mà soạn thảo cái tuyên bố chung này.
Có thể nói rằng là những cái đóng góp của Việt Nam vào cái tuyên bố chung cũng được các nước thành viên rất là ủng hộ.
Đặc biệt là chúng ta nêu một vấn đề rất lớn là mọi.
Diễn biến xảy ra mà có tranh chấp thì phải được xử sự theo luật pháp quốc tế.
Kể cả tất cả, trong đó có vấn đề Biển Đông.
Bên lề hội nghị, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cũng đã có cuộc gặp song phương với Chủ tịch Duma Quốc gia Nga.
Chủ tịch Quốc hội Hàn Quốc.
Chủ tịch Hạ viện Belarus.
Chủ tịch Quốc hội Kazakhstan.
Điểm gặp gỡ chung của các cuộc gặp ấy là tình cảm hữu nghị đặc biệt mà lãnh đạo quốc hội các nước dành cho Việt Nam.
Qua các cuộc gặp gỡ, các nhà lãnh đạo đã tập trung trao đổi việc thúc đẩy quan hệ hợp tác với Việt Nam.
Và đề xuất nhiều nội dung hợp tác mới, đặc biệt là trong lĩnh vực kinh tế.
Rời thành phố Antalya, kết thúc các hoạt động tham dự hội nghị Chủ tịch Quốc hội các nước Á-Âu.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân dẫn đầu đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Việt Nam đã đến thủ đô Ankara. Bắt.
Đầu chuyến thăm chính thức Thổ Nhĩ Kỳ.
Theo lời mời của Chủ tịch Quốc hội Binali Yildirim. Đây là dấu ấn quan trọng trong quan hệ Việt Nam Thổ Nhĩ Kỳ.
Đặc biệt, chuyến thăm lại diễn ra vào thời điểm lịch sử, kỷ niệm 40 năm hai nước chính thức thiết lập quan hệ ngoại giao.
Dù cách xa nhau về địa lý, nhưng 40 năm qua, quan hệ Việt Nam Thổ Nhĩ Kỳ vẫn phát triển tốt đẹp trên nền tảng là sự tin cậy chính trị.
Sự tin cậy ấy tiếp tục được khẳng định trong các cuộc hội đàm, tiếp kiến của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân với Chủ tịch Quốc hội Binali Yildirim và Tổng thống Recep Tayyip Erdogan.
Hai nhà lãnh đạo Thổ Nhĩ Kỳ đã đón tiếp trọng thị và nhiều lần nhấn mạnh quan điểm coi Việt Nam là đối tác hết sức quan trọng và tin cậy ở khu vực châu Á-Thái Bình Dương.
Chủ tịch Quốc hội Binali Yildirim khẳng định rất mong muốn và sẵn sàng mở rộng hợp tác với Việt Nam trên mọi lĩnh vực, đặc biệt là kinh tế, thương mại, đầu tư, giáo dục, công nghiệp quốc phòng.
Còn Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Recep Tayyip Erdogan đánh giá rất cao chuyến thăm chính thức của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Bởi kể từ khi hai nước thiết lập quan hệ ngoại giao đến nay, đây là chuyến thăm của Chủ tịch Quốc hội Việt Nam đầu tiên và cũng là lãnh đạo cao cấp nhất từ trước đến nay đến Thổ Nhĩ Kỳ.
Tin tưởng chuyến thăm sẽ nâng quan hệ hai nước lên tầm cao mới.
Trên tinh thần đó, các nhà lãnh đạo hai nước đã nhất trí thúc đẩy hơn nữa trao đổi thương mại, hướng tới mục tiêu đưa kim ngạch của hai nước lên 4 tỷ đô la Mỹ vào năm 2020. Cả Tổng thống và kể cả là Chủ tịch Quốc hội cũng đều là đánh giá rất cao và coi rằng là cái quan hệ với Việt Nam, cái chọn lựa quan hệ Việt Nam và vị trí quan hệ Việt Nam là rất quan trọng đối với Thổ Kỳ, mà nhất là trong cái khu vực châu Á Thái Bình Dương. Về kinh tế thì bạn thì cũng muốn rằng.